các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thượng úy Thanh yêu cầu kiểm tra hành chính nam thanh niên.
Bất ngờ, nam thanh niên này tăng ga lao thẳng vào đồng chí Thanh, khiến đồng chí Thanh bị thương rồi chạy thoát.
Giờ cùng ngày, Công an huyện Tiên Du đã điều tra xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Phùng Quang Tú, 19 tuổi, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hôm qua ngày thì em có đi từ Hà Nội lên Nim để thăm bạn.
Sau đó em có rẽ vào Tiên Du gặp chốt kiểm dịch ạ.
Thì anh đo nhiệt, anh đo kiểm dịch thì anh ấy bảo em dừng xe lại ạ.
Sau khi dừng xe thì có một anh cảnh sát, anh ấy đi ra, anh ấy bảo em là cho anh ấy kiểm tra hành chính ạ.
Xong em không chấp hành thì em lại phi thẳng xe và đi thẳng vào cái kia bỏ chạy.
Anh ấy lé ra xong anh ấy mắc vào xe em ạ.
Thì em kéo lê anh ấy đi theo xe em.
Sau lúc sau thì anh ấy văng ra, thì em có quay lại em nhìn, anh ấy văng ra rồi ạ.
Em vẫn cứ bỏ chạy.
Trước đó ngày 15 tháng 4 tại chốt kiểm soát ở chân cầu vượt Tiên Sơn.
Mặc dù được tổ công tác liên ngành nhắc nhở đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm và yêu cầu đo thân nhiệt.
Nhưng Hoàng Quốc Quân ở huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái không những không chấp hành mà còn xúc phạm.
Lăng mạ, xông vào tấn công bốn cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt.
Hiện công an huyện Tiên Du đã hoàn tất hồ sơ đề nghị truy tố Quân về tội chống người thi hành công vụ.
Tại các chốt kiểm soát trên địa bàn huyện, công an huyện Tiên Du không chỉ xác minh, bắt giữ các đối tượng chống đối.
Mà còn phát hiện những hành vi vi phạm pháp luật khác như tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bên cạnh sự ủng hộ, đồng tình, tự giác chấp hành nghiêm của quần chúng nhân dân.
Thì cá biệt vẫn có một số đối tượng lợi dụng cái tình hình dịch bệnh.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Buộc công an huyện Tiên Du phải lập hồ sơ xử lý hình sự.
Các đối tượng này thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó thì các cái tổ tuần tra của công an huyện Tiên Du đã tiến hành tuần tra trên các địa bàn dân cư.
Để thực hiện các giải pháp phòng chống dịch Covid và duy trì đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ kép, vừa phối hợp với cấp ủy các ngành.
Làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Thời gian tới, Công an huyện Tiên Du tiếp tục phát huy tốt vai trò, trách nhiệm.
Trong công tác đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Đảm bảo sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Lê Ngọc Thành sinh năm 1972, trú tại phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi sử dụng mạng xã hội Facebook kết bạn với nhiều đối tượng.
Trong và ngoài nước là thành viên của tổ chức phản động. Khoảng tháng 11 năm 2019.
Lê Ngọc Thành đăng ký tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và cung cấp thông tin cá nhân của mình để tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Sau thời gian tham gia.
Thành được đối tượng trong tổ chức gửi cho hai lá cờ ba sọc và tài liệu liên quan đến tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Khi biết một số thành viên trong tổ chức bị bắt, Thành tạo một tài khoản Facebook khác để tiếp tục hoạt động.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 15 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiến hành bắt giữ Lê Ngọc Thành cùng tăng vật thu giữ gồm hai lá cờ ba sọc và các đồ vật liên quan.
Còn tại Vĩnh Long, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Mộng Xuyên, 36 tuổi.
Trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư xây dựng thương mại dịch vụ.
Phương Quyên, trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Xuyên thừa nhận đã dùng thủ đoạn cắt dán hình dấu, chữ ký trên các tài liệu thật.
Đã được các cơ quan chức năng ban hành sang các tài liệu do Xuyến soạn hẳn.
Sau đó thì đã dùng máy in phun màu in ra thành văn bản giống y như thật, có chữ ký và dấu của cơ quan chức năng.
Với thủ đoạn trên, Xuyến đã làm giả văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng ý giao cho công ty của Xuyến được khai thác sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên quốc lộ 1.
Thuộc xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Sau đó Xuyên dùng các loại giấy tờ giả này mời gọi ký hợp đồng hợp tác kinh doanh và chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của các công ty doanh nghiệp.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo, cơ quan doanh nghiệp nào là nạn nhân của hành vi lừa đảo trên.
Liên hệ với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ 71/22A Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Số điện thoại 069 370 6288 để được xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước nhiệm vụ quan trọng đó là song song thực hiện hai mục tiêu làm tốt công tác tuyên truyền.
Phòng chống ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã làm tốt nhiệm vụ kép để giữ vững địa bàn.
Đồng thời hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Với sự chủ động, quyết liệt và quyết tâm cao, không để tội phạm lợi dụng dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện các hoạt động phạm tội.
Lực lượng điều tra hình sự công an thành phố Đồng Hới đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác để đấu tranh với các loài tội phạm.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, nhất là đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động tội phạm.
Trong đó tập trung đánh trúng, đánh mạnh.
Với các loài tội phạm như là trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Cũng như là các cái tệ nạn xã hội như các hành vi là đánh bạc, tổ chức đánh bạc, rồi hành vi bay lắc.
Đồng thời là nâng cao chất lượng điều tra, xử lý tội phạm, không để lọt tội phạm.
Đáng ghi nhận là việc sớm điều tra làm rõ đối tượng Nguyễn Hải Quân, sinh năm 1993, trú tại thôn Bàng, xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch.
Gây ra vụ trộm của một bệnh nhân đang điều trị tại khu vực cách ly thuộc khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa thành phố Đồng Hới.
Qua đấu tranh mở rộng vụ việc, đối tượng Nguyễn Hải Quân khai nhận.
Đã thực hiện 6 vụ trộm khác tại các bệnh viện thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch.
Mới đây nhất, lực lượng điều tra hình sự công an thành phố Đồng Hới đã đột kích bắt quả tang nhóm 15 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc tại thôn Đồng Dương, xã Bảo Ninh, thu giữ hơn 108 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Bây giờ là nhân dân phải nói rất phấn khởi, rất bình yên.
Bây giờ là có cái công tác hình sự nắm bắt tình hình như vậy là giải quyết được nhiều vụ việc như vậy.
Nhân dân là yên tâm, kể cả đêm hôm, kể cả là ban ngày.
Vì trước đây có cái bọn lừa đảo rất là nhiều, thậm chí là ăn trộm cả ban ngày, phá phách cả ngoài vườn.
Nhưng từ ngày đó đến chứ là nhờ công an hình sự nắm chắc tình hình địa bàn rồi là giải quyết được một số vụ việc, nhân dân rất tin tưởng và rất yên tâm.
Công an thành phố tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước mắt, tập trung toàn lực lượng bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Thành công cho Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Và cũng đồng thời triển khai thực hiện có hiệu quả cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự do công an tỉnh phát động.
Và tiếp tục.
Chủ động nắm tình hình, đánh trúng, đánh mạnh vào các đối tượng, đặc biệt là đối tượng hình sự, đối tượng về ma túy và các cái đối tượng về là cho vay lãi nặng.
Với những nỗ lực trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 và những chiến công trong phòng chống tội phạm của Công an thành phố Đồng Hới.
Đã góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đây là sự khích lệ lớn lao, góp phần giúp các cán bộ chiến sĩ công an.
Thành phố Đồng Hới thi đua lập thành tích xuất sắc, quyết tâm đảm bảo tốt an ninh trật tự, giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tiếp theo là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Phương.
Sinh năm 1973 về tội giết người.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Huyền.
Sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại 41/31/3 Phan Chu Trinh, khu Xuân An, huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m62, da ngăm đen, sống mũi khum, dái tai trúc và có nốt ruồi nổi cách 2,5 cm.
Trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Công an thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thành Nhung.
Sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại khu tập thể D3, Trường Sơn, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tất cả đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.